Văn phòng Chính phủ đã có thông báo 70 kết luận của Thường trực Chính phủ về kinh phí quản lý.
Bảo trì kết cấu hạ tầng đường sắt quốc gia. Theo đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ Giao thông.
Vận tải chủ trì phối hợp với các bộ Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư, Tư pháp.
Trình Chính phủ tại phiên họp thường kỳ tháng 2 năm 2020 để thảo luận cho ý kiến.
Có hai phương án sẽ được thảo luận cho ý kiến. Phương án 1, báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Giải thích quy định tại nghị quyết số 87 của Quốc hội về phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn.
Theo hướng đề nghị cho phép tiếp tục áp dụng cơ chế giao dự toán kinh phí quản lý.
Bảo trì kết cấu hạ tầng đường sắt quốc gia năm 2020 cho Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Thông qua dự toán ngân sách nhà nước của Bộ Giao thông Vận tải như đã thực hiện năm hai nghìn mười chín.
Phương án 2, giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp các bộ Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư.
Tư pháp triển khai thực hiện cơ chế đặt hàng Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Thực hiện nhiệm vụ quản lý, bảo trì kết cấu hạ tầng đường sắt quốc gia theo quy định của pháp luật.
Từ cuối tháng 12 năm 2019, Bộ Giao thông Vận tải đã giao hơn 2.800 tỷ đồng dự toán kinh phí quản lý.
Bảo trì kết cấu hạ tầng đường sắt quốc gia năm 2020 cho Cục Đường sắt Việt Nam.
Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa thể ký hợp đồng đặt hàng do vướng mắc về cơ chế các quy định pháp luật.